Có một thực trạng đáng báo động hiện nay, đó là tỷ lệ vô sinh hiếm muộn ở các cặp vợ chồng đang ngày càng gia tăng.
Tại buổi hội thảo về vô sinh hiếm muộn năm 2018 vừa diễn ra tại Hà Nội.
Cặp vợ chồng vô sinh hiếm muộn có hoàn cảnh khó khăn đã được hỗ trợ hoàn toàn kinh phí làm thụ tinh ống nghiệm IVF.
Theo thống kê tại Việt Nam, tỷ lệ vô sinh trên các cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ là 7,7.
Trong đó 40% nguyên nhân đến từ người vợ, 40% nguyên nhân đến từ người chồng và 20% tổng số các ca vô sinh đến từ những nguyên nhân chưa được xác định.
Được biết hiện tại chi phí cho một ca thụ tinh ống nghiệm tại Việt Nam đang ở mức khá cao.
Giao động trong khoảng từ 60 đến 80 triệu đồng, có thể coi là một gánh nặng cho những gia đình có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Về điều trị vô sinh hiện nay ở Việt Nam chúng ta, như tôi đã nói là về trang thiết bị.

Về các kỹ thuật thì cũng ngang bằng với thế giới.
Nhưng mà cái khó khăn nhất đối với chúng tôi là tâm lý của người bệnh.
Người bệnh nhiều khi họ rất là nặng nề về tâm lý, cho nên là đúng là ở Việt Nam chúng ta thì cũng chưa có một trung tâm nào.
Mà có bác sĩ tâm lý riêng cho những bệnh nhân điều trị vô sinh hiếm muộn.
Tại buổi hội thảo, các cặp vợ chồng có nhu cầu sẽ được cung cấp những kiến thức cơ bản về nguyên nhân.
Và cách phòng tránh cũng như phát hiện sớm.
Điều trị kịp thời vô sinh, hiếm muộn nhờ các tiến bộ của kỹ thuật hỗ trợ sinh sản hiện nay.
Đồng thời 100 cặp vợ chồng sẽ được Bệnh viện Bưu điện Hà Nội hỗ trợ kinh phí để tiến hành việc thụ tinh ống nghiệm.
Quan trọng nhất là một là tư tưởng người phụ nữ là nó phải tư tưởng là thoải mái. Thì.
Có ăn uống, chế độ dinh dưỡng và thống nhất là cái sự cả hai vợ chồng thống nhất với nhau trước khi làm cái chuyện thụ tinh này.
Bên cạnh đó, các bác sĩ, chuyên gia của Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Bệnh viện Bưu Điện cũng đã trực tiếp tư vấn sức khỏe.
Giải đáp những thắc mắc, băn khoăn của các cặp vợ chồng vô sinh hiếm muộn về nhiều nội dung khác nhau.
Nhằm giúp họ tiếp cận các phương pháp điều trị phù hợp nhất để sớm thực hiện ước mơ làm cha mẹ của mình.